Thứ nhất là các bệnh nhân thoát khỏi cái tình trạng bệnh nặng ban đầu, hoặc là những bệnh nhân khi vào viện với một cái tình trạng là bệnh mức độ nhẹ trung bình.
Thì bọn mình sẽ có cái khu vực là điều trị bệnh nhân mức độ trung bình.
Tại đó thì được dự kiến là nơi mà sẽ là tập trung rất là đông bệnh nhân.
Thì bọn mình đã phân bổ đầy đủ các bác sĩ ở đó.
Và khi các bệnh nhân mà đã ổn định và thoát khỏi khu này.
Thì bọn mình sẽ đưa ra khu các bệnh nhân có thể thoát ra được viện.
Dự kiến ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Và có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Kính thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an nhân dân cả nước đã và đang nỗ lực hết mình.
Trong công tác đảm bảo an ninh trực tự, dốc hết sức đề phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Và trong quá trình làm nhiệm vụ, các anh đã sẵn sàng giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn.
Trong ngày 25 tháng 8, anh Hồ Quỳnh Lợi, ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng vợ đi xe gắn máy.
Đưa con nhỏ chưa đầy 2 tháng tuổi đi khám bệnh ở Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp hcm.
Trên đường về, do giữa trưa nắng nóng, em bé liên tục nôn ói ra sữa và mệt lả.
Thương vợ con nhưng không biết cách nào nên anh Lợi dừng lại gần chốt kiểm soát dịch của công an quận 10.
Ở đầu đường 3 tháng 2 để nhờ sự hỗ trợ.
Sau khi thăm hỏi, nắm được hoàn cảnh trên và để đảm bảo sức khỏe cho cháu bé.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang trực chốt liền báo cáo về ban chỉ huy công an quận 10 xin ý kiến.
Được sự đồng ý, Trung tá Nguyễn Hữu Lanh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận 10.
Đã dùng xe cá nhân để đưa vợ con anh Lợi về tận nhà tại thành phố Biên Hòa.

đã dùng xe cá nhân để đưa vợ con anh lợi về tận nhà tại tp biên hòa